Trên địa bàn tỉnh Lào Cai hiện có hơn 2.000 doanh nghiệp với 66.000 người lao động đang làm việc.
Trong đó có nhiều người đang làm việc trong môi trường có nguy cơ độc hại và nguy hiểm.
Chính vì vậy, bảo đảm an toàn vệ sinh lao động luôn là mục tiêu hàng đầu được tỉnh và các doanh nghiệp hết sức quan tâm và chú trọng.
Khai thác và chế biến khoáng sản là một trong những công việc tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn vệ sinh lao động cao.
Do người lao động phải đối mặt với bụi bặm, ô nhiễm.
Bởi vậy, để bảo vệ cho người lao động, nhà máy tuyển Bắc Nhạc Sơn đã chủ động thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn cho công nhân.
Bằng các biện pháp như kiểm soát chặt chẽ việc mặc trang phục bảo hộ lao động, cải tiến các thiết bị để cải thiện môi trường làm việc.
Cá nhân của các công nhân thì chấp hành rất là tốt ạ, rất là tốt các cái quy trình.
Trước khi vào làm việc thì chúng tôi phải đều phải trang bị và phải mang đầy đủ các cái trang bị để đảm bảo an toàn trước khi vào sản xuất ạ.
Thời gian qua.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai cũng tổ chức huấn luyện an toàn vệ sinh lao động và khám sức khỏe định kỳ cho người lao động.
Tuy nhiên vẫn còn một số đơn vị chưa thực hiện đầy đủ các quy định về vệ sinh an toàn lao động, quyền của người lao động chưa được bảo đảm.
Ý thức chấp hành pháp luật của doanh nghiệp và của người lao động nói chung thì chúng tôi đánh giá rằng là có ngày càng được cải thiện.
Và có đi theo đảm bảo đúng theo cái quy định.
Tuy nhiên thì cũng đây chúng ta cũng phải thẳng thắn thừa nhận rằng còn một bộ phận.
Một doanh nghiệp, một số doanh nghiệp và một số người lao động chúng ta chưa tuân thủ.
Điều đó thể hiện qua cái việc là cái tình hình tai nạn lao động năm 2018.
Theo kết quả thống kê thì cái số vụ việc, số cái người mà bị tai nạn lao động thì có giảm so với năm 2000.
Nhưng mà đối với lại cái khu vực có quan hệ lao động thì giảm, nhưng mà cái khu vực mà ngoài quan hệ lao động thì lại tăng.
Năm 2018, trên địa bàn tỉnh Lào Cai xảy ra 31 vụ tai nạn lao động và 32 vụ cháy, gây thiệt hại gần 3 tỷ đồng.
Nhờ làm tốt công tác vệ sinh an toàn lao động nên 5 tháng đầu năm 2019, số vụ tai nạn lao động đã giảm đi.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cũng như các đơn vị sử dụng lao động cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Ngay cả chính những người lao động cũng cần chủ động để bảo đảm quyền lợi của mình.